Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay và ngày mai 22 tháng 4.
Nắng nóng trên diện rộng đều xảy ra ở khu vực Tây Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Tây Bắc Bộ ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ C. Phía Đông Bắc Bộ đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều trời nắng. Thủ đô Hà Nội sáng nhiều mây, đêm không mưa.
Trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ C.
Các tỉnh từ Trung Bộ và Nam Bộ ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ C.